Theo thông tin từ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Nghệ An.
Thì tính đến ngày 12 tháng 4, toàn tỉnh đã huy động tiền và hiện vật với tổng giá trị gần 60 tỷ đồng.
Ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã kịp thời chuyển đến các đơn vị làm nhiệm vụ chống dịch.
Riêng tiền mặt tiếp nhận, hiện tại Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã tổ chức trao hỗ trợ đợt 1.
Với tổng kinh phí hơn 7 tỷ đồng, trong đó 6,5 tỷ đồng cho ngành y tế triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và số còn lại thông qua các thành viên ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 cấp tỉnh.
Trao hỗ trợ cho các lực lượng làm nhiệm vụ ở các điểm cách ly tập trung trên địa bàn tỉnh.
Số tiền được tiếp nhận còn lại sẽ tiếp tục hỗ trợ đợt 2 cho các ngành, lực lượng làm công tác phòng chống dịch COVID-19.